Ngày 5 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường PC49 Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Bình Phước.
Tiến hành kiểm tra phát hiện cơ sở kinh doanh của ông Vũ Văn Mích, địa chỉ ở khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong.
Huyện Bù Đăng tàng trữ hàng chục kg giò chả bị hỏng, mốc, biến đổi màu sắc, được trộn lẫn với hàng trăm kg mỡ động vật tươi sống.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Mích không xuất trình được giấy tờ chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Số giò chả trên được tồn đọng trong nhiều ngày, được gia đình ông mang về cất trong tủ đông, trộn lẫn với thịt sống.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tiến hành tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số giò chả trên theo quy định của pháp luật.